Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Vũ Minh Quyết và Trần Kiên Định cùng chú thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam.
Đã phá chuyên án thi hành lệnh bắt khám xét khẩn cấp hai đối tượng.
Quyết và Thiện, thu giữ hai xe ô tô, hai điện thoại di động và nhiều hợp đồng vay tiền.
Giấy vay tiền, sổ sách tài liệu liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Bước đầu cơ quan công an xác định Quyết và đồng bọn cho nhiều người trên địa bàn tỉnh Hà Nam vay.
Với tổng số tiền giao dịch trên 6 tỷ đồng, lãi suất từ 3 đồng đến 5 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 109% đến 182% một năm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Tham nhũng kinh tế buôn lậu, công an tỉnh Quảng Bình đã phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng liên quan.
Thu giữ 550 kg pháo hoa nổ trái phép.
Theo đó, vào chiều qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ trì phối hợp với lực lượng hải quan tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành tuần tra kiểm soát tại tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa phận bản Cổ Kiềng, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Quá trình tuần tra phát hiện xe ô tô đang dừng để xuống hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện Nguyễn Văn Hoành ở huyện Hướng Hóa, Quảng Trị.
Đang bốc các thùng hàng từ trên xe ô tô xuống.
Theo khai nhận của Nguyễn Văn Hoành thì số hàng trên đều là pháo hoa nổ, tổng trọng lượng là 550 kg.
Được Hoành và một đối tượng khác vận chuyển từ Hướng Hóa, Quảng Trị, dự định mang đi tiêu thụ tại Quảng Bình và Nghệ An.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục ra thông báo tìm các nhà đầu tư, người bị hại.
Liên quan đến vụ án thao túng thị.
Trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các đơn vị có liên quan.
Theo điều tra, từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, đã chỉ đạo em gái là bà Trịnh Thị Minh Huế.
Nhân viên kế toán tập đoàn liên hệ với các cá nhân có quan hệ họ hàng, người thân, thành lập 20 công ty.
Các bị can còn mượn sử dụng chứng minh nhân dân của
Sáu người thân để mở 450 tài khoản chứng khoán đứng tên bà Huế và các công ty cá nhân tại 41 công ty chứng khoán.
Mục đích là để liên tục mua bán cùng loại chứng khoán, mua bán khớp chéo, không dẫn đến chuyển nhượng thực sự quyền sở hữu.
Mua bán với khối lượng lớn, chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa đóng cửa và đặt lệnh mua bán.
Sau đó hủy lệnh nhằm tạo ra cung cầu giả tạo, thao túng thị trường chứng khoán.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo cho các nhà đầu tư, người bị hại mua mã FLC.
GAB từ ngày 19 tháng 12 năm 2019 đến ngày 27 tháng 11 năm 2020. Được biết và liên hệ.
Với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an trước ngày 29 tháng 6 để được giải quyết.
Thưa quý vị, khoảng 10 giờ trưa nay ngày 7 tháng 6, một chiếc xe máy hiệu Attila.
Đang chạy trên đường Trường Chinh thuộc quận Tân Phú, tp hcm.
Thì bất ngờ bốc cháy dữ dội, không rõ nguyên nhân.
Thời điểm trên, người đàn ông ngoài 60 tuổi chạy xe máy hiệu Attila trên đường Trường Chinh.
Hướng về đường Cộng Hòa.
Khi xe qua cầu Tham Lương, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ chiếc xe trên bốc khói nghi ngút.
Người điều khiển vừa lấy đồ đạc giấy tờ bên trong xe ra thì ngọn lửa bao trùm cả xe máy.
Chiếc xe phát ra tiếng nổ nên người dân không dám tiếp cận hỗ trợ.
Lúc này tổ cảnh sát giao thông An Sương đang làm nhiệm vụ tuần tra ngang qua.
Đã đến hỗ trợ dập lửa.
Tuy nhiên chiếc xe máy đã bị cháy trơ khung.
Ngày 7 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lấy lời khai.
Với Trần Văn Nghĩa, 27 tuổi, quê tại An Giang, Lý Minh Thắng, 21 tuổi, quê tại Sóc Trăng.
Và Dương Đăng Huy, 19 tuổi, quê tại Đồng Tháp để điều tra về việc một nhóm người.
Xông vào quán ốc trên địa bàn thuộc phường Bình Hưng Hòa B, cầm hung khí tấn công làm một người bị thương.
Tối ngày 5 tháng 6, thanh niên tên Hậu chở theo vợ bằng xe gắn máy đi qua địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Do tiếp cô xe nổ lớn nên một nhóm người đã chặn đường vây đánh Hậu, sau đó bỏ đi.
Hậu sau đó phát hiện nhóm đánh mình đang ngồi ở một quán ốc nên gọi Nghĩa, Thắng, Huy.
Cùng một số người khác mang theo hung khí đến tấn công nhóm thanh niên khiến nhiều người tháo chạy.
Trong đó một người bị chém gục tại chỗ.
Gây án xong, nhóm Hậu lên xe rời khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân, tp hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera đưa Nghĩa, Thắng, Huy về làm việc.
Riêng Hậu và một số người liên quan đã bỏ trốn.
Công an kêu gọi những người này ra đầu thú để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, đến chiều ngày 7 tháng 6, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân một người đàn ông tử vong bất thường tại phường 5 quận Phú Nhuận.
Theo thông tin từ các nhân chứng tại hiện trường, gia đình đã không liên lạc được với người đàn ông.
Trong nhiều ngày qua.
Đến sáng sớm ngày 7 tháng 6, người nhà đã liên hệ công an phường 5 nhờ đến căn nhà người này.
Đang sinh sống tại hẻm 86 đường Thích Quảng Đức để kiểm tra.
Tại đây căn nhà bị khóa cửa, bên trong bốc mùi hôi, nghi có chuyện chẳng lành nên lực lượng công an.
Đã phá cửa vào kiểm tra và phát hiện người này đã tử vong bất thường.
Nhận tin báo, công an quận Phú Nhuận đã có mặt tại hiện trường khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ việc hiện vẫn đang được điều tra làm rõ.
Ngày 7 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trần Thị Thanh sinh năm 1999.
Quê tại Thanh Hóa để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, do tham gia chơi cờ bạc qua mạng và thiếu tiền tiêu xài cá nhân.
Nguyễn Thị Thanh đã sử dụng phần mềm ẩn địa chỉ IP thật để tạo lập tài khoản trên mạng xã hội.
Giả làm con trai để kết bạn với nhiều người để làm quen nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đầu tháng 9 năm 2021, thông qua ứng dụng hẹn hò qua mạng Tinder và một số mạng xã hội.
Thanh tự xưng là Hoàng Dương, giả làm con trai ngỏ lời yêu thương và mượn được 115 triệu đồng.
Từ một người phụ nữ mới quen.
Tiếp đó cũng với tên Hoàng Dương, Thanh đã liên hệ em trai của người phụ nữ để mượn tiền đầu tư tiền điện tử.
Với hứa hẹn sẽ trả lại với lợi nhuận cao.
Sau đó người đàn ông đã nhiều lần chuyển khoản cho Thanh với tổng số tiền là hơn 4 tỷ đồng.
Qua xác minh điều tra, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Bình Dương đã xác định và mời đối tượng Thanh đến làm việc.
Qua làm việc, Thanh thừa nhận ngoài việc lừa đảo hai bị hại nói trên.
Thanh còn thực hiện lừa đảo nhiều người khác với số tiền từ 10 đến 100 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền của bị hại, Thanh đã chuyển tiền qua 8 tài khoản ngân hàng khác nhau.
Thanh cũng đã chuyển khoản 1,65 tỷ đồng cho các bị hại để tạo lòng tin.
Số tiền Thanh chiếm đoạt khoảng 3,85 tỷ đồng.
Sáng ngày 7 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã mở phiên xét xử và tuyên án 7 năm tù.
Đối với đối tượng Konstantin, 25 tuổi, quốc tịch Nga, về tội cướp tài sản.
Bị hại trong vụ việc là Setsko, 34 tuổi, cùng quốc tịch Nga, tạm trú tại thành phố Phan Thiết.
Theo cáo trạng, do lúc ở bên Nga, Setsko nợ tiền của một người trong nhóm của Constantine.
Nên tháng 8 năm 2020, nhóm này đến thành phố Phan Thiết lên kế hoạch đòi nợ.
Sau khi gặp, Constantine đã đạp ngã xe Setsko.
Nhóm này được đánh và đẩy sách cô lên xe ô tô trở về phòng trọ, buộc phải mượn 40 triệu đồng để trả nợ.
Setsko bị đánh với tỷ lệ tổn thương 23.
Sau khi Setsko mượn được 40 triệu đồng đã đưa cho nhóm kia để được thả ra.
Triệu đồng trong túi đeo của Setsko cũng bị lấy mất.
Qua điều tra, hai đối tượng đã xuất cảnh khỏi Việt Nam, một người không rõ lai lịch.
Công an chỉ bắt được Constantine.
Sau khi xem xét các tình tiết, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận tuyên án.
Klebustrov Konstantin phạm tội cướp tài sản với mức án 7 năm tù.
Ngoài ra còn phải trả lại cho Setsko 45 triệu đồng đã cướp được.
Và số tiền 55 triệu đồng chi phí điều trị.
Ngày 7 tháng 6, đồn biên phòng Hàm Luông, Bến Tre cho biết đã bàn giao đối tượng Lý Phôn.
Tuổi ngụ tại xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Ngày 6 tháng 6, đồn biên phòng Hàm Luông nhận được tố giác của người nhà chủ tàu cá TG.
Về việc giết người xảy ra trên tàu khi đang hoạt động đánh bắt trên biển.
Đối tượng giết người là Lý Phôn, bị hại là một người đàn ông 39 tuổi.
Ngụ thị trấn Ba Tri, huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre.
Sau khi xác định chiếc tàu cá này đang trên hành trình vào bờ ở địa phận tỉnh Bến Tre.
Đồn biên phòng Hàm Luông chỉ đạo lực lượng nghiệp vụ phối hợp với lực lượng chức năng.
Theo dõi hành trình của tàu cá và tổ chức lực lượng bắt giữ đối tượng Lý Phôn khi tàu cá vừa cập bến.
Lý Phôn khai nhận trong lúc làm việc trên tàu, hai người thường xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Khoảng giờ ngày 4 tháng 6, Phôn dùng dao làm cá chém nạn nhân bên vai trái.
gây mất máu nhiều và đã tử vong trên tàu.
Hiện vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 7 tháng 6, Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa khởi tố vụ án.
Và chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh để xử lý theo thẩm quyền.
Vụ nam thanh niên tạc xăng đốt chết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 25 tháng 5, sau khi uống rượu thì Trần Ngọc Tân.
Tuổi, ngụ xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo, đến gặp mẹ là bà Huỳnh Thị Bé, 73 tuổi.
Đang làm việc tại một nhà máy xây xác ở xã Phú Kiết.
Tại đây Tân xảy ra mâu thuẫn cự cãi với mẹ thì ông Nguyễn Tấn Thành, 68 tuổi.
Ngụ cùng địa phương đến can ngăn và xảy ra gây gỗ lời qua tiếng lại với Tân.
Sẵn đang cầm bình xăng 2 lít trên tay, Tân tạt vào người ông Thành, dùng bật lửa đốt.
Là ông Thành bị bỏng cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm điều trị.
Đến ngày 27 tháng 5, ông Nguyễn Tấn Thành tử vong.
Tại cơ quan công an, Tân khai nhận bình xăng trên Tân mua về để đổ vào xe máy.
Trên đường về nhà, Tân xảy ra mâu thuẫn với mẹ.
Khi ông Thành đến can ngăn nên bị Tân tạt xăng vào người và đốt chết.
Hiện công an huyện Chợ Gạo đã chuyển giao đối tượng Trần Ngọc Tân.
Cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, cuộc chiến với tội phạm ma túy chưa bao giờ hết cam go, nóng bỏng.
Bởi lợi nhuận khổng lồ mà ma túy mang lại khiến các đối tượng đã gia tăng buôn bán.
Và vận chuyển với số lượng lớn và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện.
Tuy nhiên, với phương châm chặt cung giảm cầu, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an tỉnh Nam Định đã có nhiều chuyên án và kế hoạch đấu tranh hiệu quả.
Không để tội phạm ma túy lộng hành, mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Đây là hai bánh ma túy và 2 kg ketamin được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong cam mật ong.
Rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy, Nam Định tiêu thụ.
Tuy nhiên, thủ đoạn tinh vi này của Sáng đã không qua mắt được các trinh sát ma túy.
Công an tỉnh Nam Định.
Xác định ma túy chủ yếu từ các tỉnh biên giới như Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình.
Thanh Hóa thẩm lậu vào địa bàn.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã tập trung đấu tranh mạnh.
Để chặt đứt nguồn cung ma túy thẩm lậu vào địa bàn.
Cùng với đó là triệt xóa các đường dây tụ điểm ma túy phức tạp.
Nhất là tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Thời gian gần đây thì các đối tượng chuyển sang phương thức hoạt động tội phạm.
Rất là tinh vi và xảo quyệt hơn so với các thời gian trước.
Nhưng mà anh em cũng đã cố gắng động viên và chia sẻ với nhau.
Và cố gắng để theo bám tất cả các đường dây và các đối tượng.
Đặc biệt là những cái đường dây nó đã nổi lên trong những năm.
Mà đã có cái kế hoạch mà chỉ đạo của lãnh đạo phòng.
Thực tế, đã có cán bộ chiến sĩ của đơn vị bị thương trong quá trình truy bắt đối tượng.
Mới đây, Đại úy Trần Tất Lại trong quá trình tham gia triệt xóa.
Một tụ điểm mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại xã Yên Bằng, huyện Ý Yên.
Đã bị gãy xương gót.
Chân trái, phải bó bột điều trị nhưng vẫn nén đau cùng đồng đội bắt giữ ba đối tượng.
Với sự quyết tâm đó của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Năm 2021 đến tháng 5 năm
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 2.400 vụ.
Năm đối tượng mua bán, tàng trữ, vận chuyển, chứa chấp.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phá 42 chuyên án, bắt 82 đối tượng.
Triệt phá 14 đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy từ các tỉnh đưa về Nam Định tiêu thụ.
Trước việc là đấu tranh với tội phạm ma túy rất là cam go, nguy hiểm.
Thì trước hết là Đảng ủy và lãnh đạo đơn vị.
Luôn làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Cái thứ hai nữa là bồi dưỡng nâng cao về trình độ pháp luật.
Nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Và giáo dục cái tinh thần kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy.
Với cái tinh thần là kiên quyết.
Và thận trọng, an toàn và có hiệu quả.
Song song với việc chặt đứt nguồn cung để giảm cầu.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã tích cực tham mưu.
Cho các cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo củng cố, xây dựng.
Và phát động các mô hình điểm về công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác lập hồ sơ cai nghiện ma túy.
Theo luật phòng chống ma túy năm hai nghìn mười ba.
Công an, nhất là cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy.
Của Nam Định thì luôn luôn được chúng tôi đánh giá là một cái lực lượng tinh nhuệ.
Và cũng luôn là hoàn thành xuất sắc những cái nhiệm vụ được giao.
Và chúng tôi đợt vừa rồi thì cũng có những cái vấn đề ở cái khu Quất Lâm Giao Thủy.
Nên là với sự tham mưu của lực lượng công an thì chúng tôi cũng kiên quyết làm.
Và cũng vừa rồi thì cũng xóa sổ được cái tụ điểm ma túy.
Và cũng có gắn với cái tệ nạn xã hội.
Tròn 25 năm thành lập, trải qua nhiều khó khăn gian khổ.
Nhưng với quyết tâm và phương châm làm việc kiên định.
Những thế hệ cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Luôn kiên trì vượt qua thách thức.
Giành thế chủ động trong cuộc chiến dài hơi với cái chết trắng.
Liên quan đến vụ tàu cá ngư dân tỉnh Quảng Ngãi bị đâm chìm.
Lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Nam đã khẩn trương cứu hộ và vào cuộc điều tra.
theo thông tin từ công an tỉnh quảng nam đã khẩn trương cứu hộ và vào cuộc điều tra

Khi đến vùng biển Quảng Nam thì xảy ra va chạm với tàu cá QNG.
Hiện Cục Hàng hải Việt Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Tiến hành giữ tàu chở hàng này trên vùng biển Thừa Thiên Huế để điều tra.
Từ chiều qua, thi thể của ba ngư dân tử vong sau vụ chìm tàu.
Đã được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đưa về tỉnh Quảng Ngãi để gia đình an táng.
Trước đó vào sáng qua, trên vùng biển cách bờ khoảng 7 hải lý thuộc huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra vụ va chạm trên biển làm 3 người chết và mất tích, 5 người bị thương.
Trận mưa lớn kéo dài liên tục trong 2 ngày 6 và 7 tháng 6 tại thành phố Sơn La.
Đã khiến nhiều tuyến đường bị ngập.
Mặc dù trong buổi sáng nay trời đã ngớt mưa nhưng nước vẫn chưa rút và nhiều phương tiện chết máy, đường tắc. Trước tình hình trên, lực lượng công an của tỉnh Sơn La đã ra quân có.

để giúp nhân dân trở lại
Nhận được thông tin thì lực lượng công an tỉnh Sơn La cũng như là các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh đã có mặt tại hiện trường để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, đưa người dân ra khỏi vùng lũ cũng như là để đảm bảo an toàn tính mạng cho người.
Và tài sản của nhân dân trên địa bàn.
Bản Phiêng Mùa, xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã có mặt tại một số khu vực bị ngập úng.
Do mưa lớn kéo dài từ đêm qua.
Một số hộ dân tại khu vực gần suối đã bị ngập nặng, cô lập.
Một số gia đình có người già trẻ con không thể di chuyển được.
Lực lượng công an đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, giúp người dân di chuyển đến nơi an toàn.
Tôi ở khu vực bản Phiêng Mủa.
Mưa lớn từ đêm ngày hôm qua đến sáng nay thì ngập hẳn, không thể di chuyển đi đâu được.
Tôi được các anh công an nhanh chóng giúp chúng tôi di chuyển ra khỏi vùng này.
Giờ ở bản còn rất nhiều hộ dân bị ngập cũng đang được các anh công an hỗ trợ.
Tôi cảm ơn các anh nhiều lắm.
Tại các tuyến đường trên địa bàn, lực lượng cảnh sát giao thông đã được huy động tối đa.
Để làm nhiệm vụ phân luồng, tránh gây ách tắc cục bộ kéo dài.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã được huy động làm nhiệm vụ cứu hộ các phương tiện bị chết máy không thể di chuyển.
Cán bộ chiến sĩ và ba xe ô tô của phòng cảnh sát cơ động.
Được huy động để hỗ trợ học sinh qua các điểm ngập đến các điểm thi tuyển trong kỳ thi vào lớp 10.
Đồng thời phối hợp cùng các lực lượng chức năng sơ tán người và tài sản.
Của số hộ dân bị ngập nặng ở khu vực xã Triềng Xôm.
Hiện nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng đã phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Và các lực lượng ở trên địa bàn đã tổ chức cứu được tất cả những người dân.
Ở trong các khu vực mà nhà mà nguy cơ ngập lụt ở phía chân đồi của khu vực bản xã Chử Xôm.
Hiện nay thì tất cả những người ở trong khu vực đó đã được đưa ra nơi an toàn.
Và các cái tài sản thì cũng đã cơ bản đã được cứu. Và.
Tình hình nguy cơ mà dẫn đến cái thiệt hại người và tài sản thì nó sẽ được giảm xuống.
Theo dự kiến, đợt mưa diện rộng này có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 11, 12 tháng 6.
Mưa lớn tập trung ở vùng núi và trung du Bắc Bộ.
Nguy cơ cao đến rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Lực lượng công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục bám sát địa bàn.
Các khu vực bị ngập úng và hỗ trợ người dân hết mức có thể.
Thanh tra Bộ Xây dựng vừa nêu hàng loạt sai sót, vi phạm về quy hoạch, xây dựng.
Theo đó, nhiều dự án sai quy hoạch, sai phép, thậm chí xây không phép.
Theo thanh tra Bộ Xây dựng, Sở Xây dựng đã cấp giấy phép xây dựng.
Có một số nội dung sai quy định.
Trong đó có 12 giấy phép xây dựng không có nội dung màu sắc công trình, chỉ sử.
Chỉ giới xây dựng, mật độ xây.
Mật độ xây dựng, cấp cốt xây dựng công trình không có cơ sở.
Có ba giấy phép xây dựng cấp không phù hợp với quy hoạch chi tiết được duyệt.
Tổng mặt bằng, phương án thiết kế được chấp thuận.
Về quản lý xây dựng theo quy hoạch xây dựng được duyệt.
Tổng mặt bằng phương án thiết kế được chấp thuận và giấy phép xây dựng cũng nhiều sai sót.
Cụ thể, tại 31 dự án công trình, chủ đầu tư thi công sai quy hoạch được duyệt.
Sai tổng mặt bằng, phương án thiết kế được chấp thuận.
Không có giấy phép xây dựng, sai giấy phép xây dựng, sai thiết kế được duyệt.
Đáng chú ý, theo cơ quan thanh tra, việc thực hiện quy hoạch, đầu tư xây dựng dự án.
Không đảm bảo đồng bộ về hạ tầng, hạ tầng kỹ thuật, dịch vụ công cộng.
Không đúng tiến độ, vi phạm luật quy hoạch đô thị 2009.
Dẫn đến không đảm bảo về môi trường, kiến trúc cảnh quan và đời sống cư dân đô thị.
Thưa quý vị, mua bán là hoạt động trao đổi hàng hóa diễn ra hàng ngày.
Và không có gì phải bàn nếu và cảnh báo nếu những hoạt động trên được thực hiện.
Theo đúng trình tự và các quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế hiện đã có nhiều đối tượng cố tình giả vờ mua hàng.
Để thực hiện hành vi phạm tội cướp, chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng này khi thực hiện hành vi vi phạm thường lựa chọn những khoảng thời gian.
Và địa điểm thuận lợi để thực hiện hành vi cướp tài sản hay răng ra các bẫy tinh vi.
Vậy nên các tiểu thương cần chú ý để tăng cường đề phòng.
Lợi dụng trời tối.
Cửa hàng vắng khách, đối tượng Trần Mạnh Khanh đã vào cửa hàng điện thoại đề nghị xem hàng.
Rồi thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Màu đen 32 GB và con iPhone 8 Plus. Đối tượng xem con iPhone 7 Plus và xem khoảng tầm 15 phút thì đối tượng lấy và chạy bỏ chạy. Thì em có hô cướp cướp, thì đồng thời lúc đấy có các anh công an và quần chúng nhân dân đuổi theo và bắt cướp. Tinh vi hơn, Nguyễn Nam Thuận đã lên mạng đặt mua một trang sức có giá trị hơn 95,3 triệu đồng.
Mua qua trang mua bán hàng trực tuyến của công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Quận 10, tp Hcm, đồng thời liên tục thay đổi địa chỉ giao hàng ở điểm vắng vẻ.
Khi nhận hàng, đối tượng đã khống chế nạn nhân bằng vũ khí nóng.
Điện cho em đi ra lấy hàng, em có chỉ họ tới chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền để nhận hàng.
Khi em nhận hàng thì em bảo họ là phải khui hàng cho em kiểm tra.
Khi kiểm tra xong rồi em có dùng một con dao.
Giấu sau túi quần sẵn rồi vung về một anh khiến anh đấy bị thương ở cổ.
Hiện nay có hàng nghìn cuộc giao dịch trao đổi hàng hóa.
Diễn ra mỗi ngày.
Trong đó có nhiều cuộc trao đổi qua điện thoại và mạng xã hội.
Lợi dụng sự thuận lợi này, nhiều đối tượng xấu đã giăng ra nhiều cái bẫy.
Để thực hiện hành vi cướp giật, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Điểm chung dễ nhận thấy là chúng thường chọn địa điểm nơi vắng vẻ.
Nếu đặt hàng qua mạng xã hội và yêu cầu ra hàng theo địa chỉ.
Thì các đối tượng thường lựa chọn thời gian là đêm tối.
Địa điểm nhận hàng thường là nơi vắng vẻ, heo hút.
Hoặc sâu trong ngõ vắng hay bãi đất trống để thuận lợi cho hành vi phạm tội.